Từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, bị cáo Lê Tấn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri và 17 đồng phạm.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Sacri.
Theo cáo trạng, mặc dù dự án nhà ở tại phường Phước Long B, quận 9 cũ mới chỉ xây dựng được 80% công trình kỹ thuật hạ tầng.
Chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính với nhà nước và chưa đủ điều kiện để chuyển nhượng.
Nhưng bị can Lê Tấn Hùng vẫn chỉ đạo cán bộ cấp dưới hoàn thiện thủ tục, đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Để chuyển nhượng toàn bộ dự án cho công ty cổ phần Phong Phú với số tiền 168 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước 348 tỷ đồng tại thời điểm chuyển nhượng dự án và 672 tỷ đồng tại thời điểm khởi tố vụ án.
Cơ quan điều tra xác định ông Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã ký quyết định số 6077 QD UBND nội dung chấp thuận chuyển nhượng dự án do Sacri làm chủ đầu tư cho Tổng công ty Phong Phú.
Hành vi trên của ông Trần Vĩnh Tuyến đã tạo điều kiện để Lê Tấn Hùng và đồng phạm thực hiện thủ tục.
Chuyển nhượng dự án trái quy định của pháp luật khi không tiến hành thẩm định giá.
Xác định giá trị chuyển nhượng theo giá thị trường, gây thiệt hại cho nhà nước 672 tỷ đồng, chưa được thu hồi.
Ngoài ra, Lê Tấn Hùng và sáu đồng phạm khác còn thực hiện các hành vi lập khống chứng từ đi tham quan.
Học tập kinh nghiệm ở nước ngoài để tham ô số tiền trên 13,3 tỷ đồng của Sagri.